Sau sự cố xe máy vấp ổ voi làm một người thiệt mạng vào ngày 10 tháng 12 vừa qua.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo tăng cường đôn đốc, giám sát và công tác sửa chữa ổ gà.
Trên toàn tuyến quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Thăng Long, đơn vị phụ trách dự án sửa chữa nâng cấp tuyến đường này cho biết.
Sẽ khắc phục toàn bộ các ổ gà ổ voi trước ngày 13 tháng 12.
Theo đó, tổ công tác đặc biệt được thành lập ngay sau khi đoàn kiểm tra hiện trường.
Hư hỏng quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên sau bão số 9 của Tổng cục trưởng Đường bộ Việt Nam vào ngày 11 tháng 12 vừa qua.
Tổ công tác trực tiếp kiểm tra hiện trường sửa chữa, giám sát và nghiệm thu bước đầu công tác sửa chữa.
Phá sửa tạm ổ gà, bảo đảm giao thông bước một trên toàn tuyến quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên.
Các trường hợp chậm sửa chữa, tiềm ẩn tai nạn và để xảy ra tai nạn giao thông.
Sẽ bị lập biên bản báo cáo cơ quan chức năng xử lý.
Theo Cục Quản lý Đường bộ, trường hợp chậm khắc phục sẽ xem xét các hình thức xử phạt vi phạm hành chính, rút giấy phép thi công.